Nhân kỷ niệm 50 năm chiến thắng Truông Bồn, tối nay, chương trình nghệ thuật Truông Bồn miền đất huyền thoại.
Nhằm tưởng nhớ, tôn vinh các anh hùng liệt sĩ trên cung đường Truông Bồn huyền thoại.
Do báo Nhân dân và tỉnh Nghệ An phối hợp tổ chức đã diễn ra tại khu di tích lịch sử Truông Bồn.
Thuộc xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đến dự có các ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí.
Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng các lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo báo Nhân dân.
Các bộ ngành địa phương.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Nghệ An là hậu phương lớn trực tiếp của tiền tuyến lớn miền Nam.
Là tiền tuyến lớn của hậu phương lớn miền Bắc xã hội chủ nghĩa.
Và trên vùng tuyến lửa khu 4 này, Truông Bồn có vị trí đặc biệt quan trọng trên cung đường 15A.
Huyết mạch giao thông chi viện nhân lực, vật lực cho chiến trường miền Nam.
Trong khói lửa đạn bom ác liệt, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ, dân công hỏa tuyến và người dân nơi đây.
Đã kiên cường bám trụ, mưu trí, chiến đấu dũng cảm, giữ vững mạch máu giao thông cho những đoàn xe, đoàn quân ra tiền tuyến.
Và cũng tại Truông Bồn, 1.240.
Người con ưu tú thuộc các lực lượng quân đội, công an, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Đã ngã xuống, mãi mãi nằm lại trong lòng đất mẹ.
Trong số những người con ưu tú đó có 13 thanh niên xung phong tiểu đội 2, tiểu đội thép thuộc đại đội 317, đội 65.
Tổng đội Thanh niên xung phong Nghệ An.
Họ đã hy sinh vào rạng sáng ngày 31 tháng 10 năm 1975.
Truông Bồn đã trở thành địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống yêu nước cho tuổi trẻ.
Là địa chỉ văn hóa tâm linh đón hàng vạn đồng bào chiến sĩ về đây tri ân, thăm viếng anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Truông Bồn và chương trình nghệ thuật Truông Bồn miền đất huyền thoại.
Là hoạt động tôn vinh truyền thống cách mạng vẻ vang của quân và dân ta trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Bày tỏ lòng biết ơn và tri ân sâu sắc đến các anh hùng liệt sĩ, bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Các thương binh, bệnh binh, cựu thanh niên xung phong, thân nhân liệt sĩ, gia đình có công với cách mạng.
Trong đó có 13 liệt sĩ của tiểu đội thép anh hùng đã ngã xuống cách đây tròn 50 năm về trước.